Y tế. Bên cạnh đó, việc rút ngắn thời gian theo dõi sức khỏe sau khi xuất viện cũng sẽ giảm bớt ảnh hưởng của dịch bệnh đối với cuộc sống của người dân. Ông Trương Văn Hồng, Giám đốc Trung tâm các bệnh truyền nhiễm tại Bệnh viện Hoa Sơn.
Thuộc trường Đại học Phúc Đán Thượng Hải cho biết, kế hoạch này đã được sửa đổi.
Để tối ưu hóa việc quản lý nguồn lực y tế.
Ông nói thêm, Trung Quốc đặt mục tiêu áp dụng ba vũ khí để đối phó với COVID-19.
Tỷ lệ tiêm chủng cao, thuốc điều trị virus hiệu quả và nguồn lực y tế dồi dào.
Cho các trường hợp khẩn cấp.
Ông Trương cho biết, giờ đây các bệnh nhân đã hồi phục, chỉ cần theo dõi sức khỏe.
Tại nhà trong vòng 7 ngày và thực hiện xét nghiệm COVID-19 sau khi xuất viện.
Trước đây, quy định cách ly bắt buộc là 14 ngày.
Cũng theo ông Trương, thời gian nằm viện trung bình ở Thượng Hải dự kiến.
Sẽ được rút ngắn từ 15 ngày xuống còn 10 ngày.
Những thay đổi này cho thấy tinh thần thích ứng linh hoạt hơn của chính quyền Thượng Hải.
Cũng như Trung Quốc trong việc ứng phó với Omicron.
Mặc dù nước này vẫn kiên quyết đi theo chiến lược Zero Covid.
Song việc rút ngắn thời gian cách ly cho F cũng đã giảm bớt gánh nặng.
Cho ngành y tế đang chiến đấu chống lại đợt dịch nghiêm trọng nhất kể từ sau Vũ Hán tại quốc gia này.
Nhà xác, nhà tang lễ cũng chịu áp lực lớn. Theo các nhà nghiên cứu, tới nay đã có gần 50% trong tổng số 7,4 triệu dân của đặc khu hành chính này mắc COVID-19. Cụ thể, các nhà nghiên cứu tại Đại học Hồng Kông đã ước tính, đến ngày 14 tháng 3, khoảng 3,6 triệu người dân Hồng Kông đã mắc COVID-19. Dù đợt dịch lần này đã đạt đỉnh vào ngày 4 tháng 3, song ước tính số người mắc COVID-19 có thể lên đến 4,5 triệu trước khi làn sóng này kết thúc. Các nhà nghiên cứu dự báo, đến ngày 1 tháng 5 tới đây, số ca tử vong do COVID-19 ở Hồng Kông sẽ vượt mốc 5.000 người. Trong ngày 16 tháng 3, Hồng Kông ghi nhận 29.272 ca mắc mới COVID-19 và thêm 217 ca tử vong. Đến nay, đặc khu này đã ghi nhận tổng cộng 790.000 ca mắc và gần 5.000 ca tử vong, phần lớn được ghi nhận trong 3 tuần vừa qua. Các báo cáo địa phương cho thấy, người cao tuổi ở các viện dưỡng lão.
Hầu hết những người này chưa tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Chỉ khoảng 30% số người trên 80 tuổi ở Hồng Kông đã tiêm đủ hai mũi.
Khi các khảo sát cho thấy nhiều người cao tuổi còn e ngại việc tiêm phòng COVID-19.
Trong khi đó, trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông Lâm Trịnh Nguyệt Nga cho biết.
Chính quyền hiện chưa có kế hoạch siết chặt các biện pháp chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, để ngỏ khả năng phải hoãn các cuộc bầu cử dự kiến được tổ chức vào tháng 5.
Hiện Hồng Kông đang áp đặt những biện pháp chống dịch nghiêm ngặt nhất.
Kể từ khi đại dịch bùng phát hồi năm hai nghìn.
Theo quy định hiện hành, người dân không được phép tụ tập quá hai người.
Và bắt buộc phải đeo khẩu trang ở mọi nơi.
Trong khi đó, trường học và hầu hết các địa điểm khác đều đóng cửa.
Các khu vực biên giới Hồng Kông cũng đóng cửa suốt 2 năm qua.
Ngoài trừ một số chuyến bay được phép hạ cánh.
Tuần trước, bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga đã quyết định hoãn kế hoạch tiến hành xét nghiệm hàng loạt.
Thay vào đó, chính quyền tập trung vào việc giảm số ca bệnh nặng và tử vong.
Từ hy vọng chính quyền sẽ từ bỏ các biện pháp phòng chống dịch khắc nghiệt.
Nhiều người dân Trung Quốc đã quay trở lại cuộc sống đầy lo sợ khi phải đi mua sắm vật dụng cần thiết.
Trong sự bao vây của các nhân viên y tế và cảnh sát xung quanh khu nhà mình.
Bờ sông nổi tiếng ở Thượng Hải thường luôn náo nhiệt với khách du lịch và người dân địa phương.
Đã trở nên im ắng trong tuần này khi chính quyền nơi này tiến hành phong tỏa thành phố lớn nhất của Trung Quốc.
Để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Đa số công nhân làm việc ở thành phố này được yêu cầu làm việc ở nhà từ ngày 15 tháng 3.
Sinh viên chuyển sang các lớp học trực tuyến và việc ăn uống trong nhà hàng bị cấm ở một số quận.
Hãng AFP đưa tin.
Thay vì phong tỏa toàn bộ thành phố được áp dụng ở các thành phố khác trên khắp Trung Quốc.
Trong đợt bùng phát dịch gần đây, chính quyền Thượng Hải chỉ tiến hành phong tỏa hạn chế.
Và các cụm dân cư ở những khu vực cụ thể.
Một chủ nhà hàng ở trung tâm Thượng Hải nói.
Chúng tôi đã được thông báo tối qua để tạm ngừng dịch vụ phục vụ ăn uống của mình.
Và chúng tôi sẽ tuân theo, nếu không chúng tôi sẽ phải đóng cửa nếu họ phát hiện ra.
Một chủ nhà hàng khác cho biết ông cũng phải đóng cửa nhà hàng mình sau khi nhận được lệnh phong tỏa.
Chúng tôi không có nhiều khách hàng vào những ngày này, sự lo lắng của mọi người đang tăng cao.
Trên mạng xã hội, một chủ nhà hàng đã phàn nàn rằng lệnh cấm được ban bố ngay khi cô ấy vừa thuê mặt bằng mới.
Tôi thực sự muốn khóc khi nghe thông báo.
Thâm Quyến thành phố có 17,5 triệu.
Dân đã áp đặt lệnh phong tỏa khắc nghiệt hơn.
Những đoạn video được đăng tải trên mạng xã hội cho thấy.
Khung cảnh hoảng loạn khi người dân chen nhau mua hàng tại các siêu thị.
Khiến cho nhiều kệ hàng trống không một cách nhanh chóng.
Nhiều rào chắn đã được dựng lên tại khoảng trống giữa các tòa nhà chung cư.
Khi chính quyền tỉnh Thâm Quyến xét nghiệm COVID-19 tầm soát cho người dân.
Các biện pháp kiểm soát COVID-19 nghiêm ngặt của Trung Quốc.
Nhìn chung vẫn nhận được sự ủng hộ của người dân.
Cho đến hiện tại, số người tử vong vì Covid-19 ở quốc gia này.
Vẫn ở mức thấp và sau đợt bùng phát đầy hỗn loạn đầu tiên ở Vũ Hán.
Vào năm 2020, cuộc sống phần lớn đã trở lại bình thường.
Ông Yang Yiping, một cư dân sống tại Bắc Kinh chia sẻ.
Từ lâu tôi đã quen với các biện pháp kiểm soát dịch của chính quyền rồi.
Chỉ cần chúng ta biết bảo vệ tốt cho bản thân sẽ không có vấn đề gì phải lo cả.
Mặc dù số ca nhiễm hàng ngày ở Trung Quốc không quá cao.
với khoảng 5.300 ca được ghi nhận vào ngày 15 tháng 3.
Song biến thể Omicron đang làm lung lay.
Chiến lược Zero Covid của Bắc Kinh. Ngoài ra, tần suất áp đặt các biện pháp phòng chống dịch của chính quyền.
Đã làm dấy lên cuộc tranh luận về việc liệu Bắc Kinh có nên điều chỉnh.
Chính sách chống dịch hay không, đặc biệt khi biến thể chiếm ưu thế hiện tại.
Là biến thể Omicron có khả năng lây nhiễm cao nhưng độc lực ít nghiêm trọng hơn.
Có thể thấy, chiến lược Zero Covid tại Trung Quốc đang đứng trước nhiều nguy cơ.
Phải dừng lại vì những lo ngại không còn phù hợp để đối phó với Omicron.
Vậy trong thời gian tới, Trung Quốc vẫn sẽ tiếp tục duy trì Zero Covid.
hay sẽ áp dụng các hoạt động để đối phó với omicron
Hoạch nào khác. Chúng ta hãy cùng chờ đợi vào những hành động tiếp theo của chính phủ nước này.